Công an tp Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an.
Và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020, triển khai trọng tâm công tác năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao thành tích của Công an Hà Nội khi giúp thành phố là một trong năm địa phương của cả nước.
Có tỷ lệ kiềm chế, kéo giảm số vụ vi phạm trật tự xã hội trên 10% so với năm trước.
Đồng chí đề nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục đăng ký các chỉ tiêu công tác năm 2020.
Với tinh thần năm sau phải cao hơn năm trước.
Nhất trí với ý kiến của Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ yêu cầu lực lượng công an thành phố.
Vừa phát huy vai trò nòng cốt, vừa tích cực tham mưu, đề xuất để huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Vào công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội thời gian tới.
Không để phát sinh điểm nóng, giải quyết việc cũ, không để nảy sinh việc mới.